Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, dù nhiều ngày đã trôi qua, nhưng vụ việc đau lòng mẹ kế dạy học con chồng đến tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang nhận được nhiều sự quan tâm lớn từ dư luận.
Mới đây, trang cá nhân của chị Thanh Loan là bác của VA đã chia sẻ một bài đăng mới nhất.
Để gửi lời cảm ơn đến các cơ quan truyền thông, luật sư và cộng đồng mạng đã ủng hộ gia đình.
Trong suốt thời gian vừa qua, đồng thời khẳng định mẹ VA đang ngày đêm chuẩn bị hồ sơ.
Để cùng các luật sư đòi lại công bằng cho con.
Mặc dù nhiều ngày đã trôi qua, song vụ việc bé Va bị mẹ kế dạy học dẫn đến tử vong thương tâm.
Vẫn thu hút sự quan tâm của dư luận cả trong lẫn ngoài nước.
Nhiều người đã bày tỏ sự xót xa đau đớn trước sự ra đi thương tâm của bé gái vô tội.
Đồng thời phẫn nộ đòi xử lý nghiêm mẹ kế và người bố.
Mới đây, trên trang cá nhân, chị Thanh Loan, bác của bé VA đã chia sẻ một bài đăng.
Gửi lời cảm ơn đến các cơ quan truyền thông, luật sư và cộng đồng mạng.
Đã ủng hộ gia đình trong suốt thời gian vừa qua.
Kính thưa các cô, chú, bác, anh, chị, em.
Thời gian vừa qua, gia đình con Vân An đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của cộng đồng mạng.
Và các cơ quan truyền thông, các luật sư, gia đình.
Con xin cảm ơn mọi người rất nhiều.
Bất kỳ ai lên tiếng cho con cũng đều xuất phát từ tình cảm dành cho va.
Và sự căm phẫn dành cho cái ác.
Mỗi một vụ việc xảy ra đều có rất nhiều luồng dư luận xoay quanh nó.
Ai cũng có nhận định, suy đoán dựa trên lượng thông tin mà mọi người được tiếp cận được.
Và sẽ nhận định trên góc nhìn của chính bản thân họ.
Vì thế mà đều không phải là cái nhìn tổng quan.
Thông tin có đúng, có sai, có mập mờ.
Là bởi được đưa ra bằng nhiều hình thức khác nhau từ người có liên quan của các bên trong vụ việc này.
Người xưa đều nói, nửa sự thật không phải là sự thật.
Vì vậy gia đình con mong mọi người tiếp nhận thông tin và đừng vội kết luận gì cả nhé.
Đồng thời, trong bài đăng mới nhất của mình.
Chị Loan thay mặt gia đình bé Va khẳng định gia đình bé sẽ không bao giờ từ bỏ đấu tranh.
Sẽ cố gắng đến cùng để đòi lại công bằng cho bé.
Làm hết sức phối hợp với cơ quan điều tra.
Để vụ án được xử đúng người, đúng tội với khung hình phạt cao nhất.
Bên cạnh đó, bác của bé VA cũng tiết lộ những thông tin.
Xoay quanh việc mẹ bé VA trong thời gian vừa qua đều không phải thông tin được đưa ra từ chính mẹ bé.
Bởi lẽ sau biến cố lớn, mẹ bé Va vừa phải phối hợp với cơ quan điều tra lấy thông tin.
Vừa phải dành thời gian chăm sóc tâm lý cho em trai của bé va.
Bác của cô bé viết.
Qua bài viết này, gia đình con muốn khẳng định lại một lần nữa.
Gia đình con không bao giờ từ bỏ đấu tranh mà sẽ luôn làm hết sức để phối hợp với cơ quan điều tra.
Luật sư để vụ án được xử đúng người, đúng tội với khung hình phạt cao nhất.
Các luật sư đang giúp đỡ hỗ trợ pháp lý miễn phí cho gia đình.
Đều là những luật sư có đủ tài đức và được gia đình luôn luôn tin tưởng lựa chọn.
Để giúp con và gia đình con đi đến cùng trong vụ án này.
Mọi thông tin về đời tư của mẹ con đều không phải là toàn bộ thông tin được đưa ra.
Từ chính mẹ con.
Một cuộc hôn nhân 10 năm không thể nào gói gọn trong một vài dòng.
Và mẹ con chỉ muốn quên đi để tiếp tục sống, nuôi em và đòi công bằng cho con Va mà thôi.
Mẹ con đang tập trung vào việc chuẩn bị hồ sơ, tài liệu và làm việc này với cơ quan điều tra.
Và chăm sóc về tâm lý cho em trai con nữa.
Nên không thể ngày đêm lên tiếng được.
Mong mọi người thông cảm.
Gia đình con luôn trân trọng và biết ơn các anh chị nhà báo.
Các bố, mẹ, cô, chú, anh chị em cộng đồng đã lên tiếng giúp cho gia đình con.
Mong mọi người tiếp tục thương con và đồng hành cùng với gia đình con đến cuối cùng ạ.
Bác Va bày tỏ.
Được biết, hiện tại có 3 luật sư đang trực tiếp hỗ trợ miễn phí cho gia đình bé VA bao gồm: 1.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cùng ba luật sư thuộc Chi hội luật sư Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm.
Đã tham gia từ đầu để bảo vệ quyền và lợi ích cho bé va.
Ngay từ khi gia đình có đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Luật sư Phạm Công Hùng và các cộng sự tham gia hỗ trợ gia đình.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm và các cộng sự thuộc văn phòng luật sư Nguyễn Anh thuộc đoàn luật sư Hà Nội.
Theo đó, gia đình đã gửi hồ sơ, đơn yêu cầu trợ giúp đến luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Và được anh nhận lời hỗ trợ pháp lý, tham gia tố tụng để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé.
Anh xúc động cho biết.
Luật sư tham gia trợ giúp pháp lý cho cháu là sự chia sẻ, xót thương của bản thân.
Và cũng như mọi người trong xã hội trước số phận của cháu đã bị các đối tượng thượng cẳng tay, hạ cẳng chân không thương tiếc.
Mọi người dân Việt Nam đều tin tưởng vào sự nghiêm minh của pháp luật để đòi lại công lý công bằng cho cháu.
Đây không còn là chuyện nội bộ gia đình mà nó là tính mạng con người, quyền trẻ em được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi xâm phạm đến quyền trẻ em.
Trong đó có quyền được sống là quyền thiêng liêng cao quý nhất, sẽ phải bị xử lý nghiêm minh nhất theo quy định của pháp luật.
Luật sư Thơm cũng khẳng định, anh sẽ tham gia tố tụng một cách công tâm, khách quan, bảo vệ cháu bé như chính con của mình bị đối xử vậy.
Sau khi bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 15 tháng 1.
Luật sư Thơm đã đến chùa thắp hương cho bé Va, sau đó làm việc với mẹ ruột của nạn nhân.
Qua tâm sự, mẹ bé chia sẻ về việc không biết.
Bị tác động vật lý là do Trang ngăn cấm mọi thông tin liên lạc với hai mẹ con kể từ khi ly hôn.
Bé A ở với bố và mẹ kế.
Mới đây, luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng có những chia sẻ rất thẳng thắn.
Những nhận định, quan điểm của mình về vụ án này.
Theo đó, luật sư cho rằng.
Để có thể lý giải được nguyên nhân cháu bé Va bị dạy học đến tử vong.
Thì chúng ta phải đợi kết quả điều tra của cơ quan tố tụng.
Trên cơ sở đánh giá lời khai nhận của các đối tượng.
người liên quan đến vụ án này
Nhân chứng và các chứng cứ tài liệu khác thu thập được trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, qua đánh giá ban đầu của luật sư thấy rằng.
Nguyên nhân bọn chúng tác động vật lý lên cháu xuất phát từ mâu thuẫn đổ vỡ của phía gia đình.
Sự hận thù, bực tức đã trút lên cháu bé vô tội là kết quả của quá khứ hạnh phúc.
Mà chúng không thể xóa nhòa trong sự ích kỷ, nhỏ nhen cho bản thân.
Làm rõ bản chất hành vi của đối tượng cùng với sự vô cảm của người bố và quan điểm của gia đình.
Để làm căn cứ xử lý.
Ly hôn, VA về ở với bố, còn người em trai 6 tuổi do mẹ nuôi dưỡng. Vì luật sư nhận định, do mối quan hệ tình cảm với Thái bị nhiều người ngăn cấm và do trước đó Thái và vợ cũ đã hạnh phúc, thứ quá khứ hạnh phúc không thể xóa nhòa, nên có thể vì điều này Trang đã trút giận lên người VA. Luật sư cũng cho biết, quan điểm của gia đình đều nhất trí.
Đề nghị xử lý nghiêm minh nhất các đối tượng bởi chúng không còn tính người.
Bản tính độc ác và hành vi của người bố còn đáng lên án hơn.
Khi đã dung túng bao che cho đối tượng tác động vật lý nhiều lần lên con mình.
Đồng thời, luật sư Nguyễn Anh Thơm khẳng định.
Mình sẽ hỗ trợ pháp lý cho gia đình bé VA miễn phí, nhưng đồng thời cũng sẽ dừng hỗ trợ bất cứ khi nào.
Nếu gia đình cháu tha thứ cho các đối tượng đã tước đoạt đi mạng sống của cháu.
Vì đó là dung túng cho cái ác.
Cả ba vị luật sư đều là những luật sư có kinh nghiệm sẽ.
Pháp lý miễn phí cho gia đình VA.
Ba luật sư này có những thế mạnh riêng.
Đều là những luật sư sắc sảo và có kinh nghiệm trong những vụ người yếu thế là trẻ em và phụ nữ.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi những màn tranh luận đanh thép từ các vị luật sư.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy với sự giúp đỡ của ba vị luật sư nhiều kinh nghiệm và sắc sảo.
Chúng ta có thể hoàn toàn tin vào một phiên tòa công bằng, đúng người, đúng tội.
Trả lại công bằng cho va và gia đình thật sự của cháu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về vụ việc này.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin thân ái kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin sau.